Ba số điện thoại 113, 114, 115 sẽ được thành phố Hồ Chí Minh hợp nhất nhằm điều phối lực lượng.
Đề xuất chặng đường ứng cứu nhanh nhất cũng như là phát hiện cảnh báo giả cuộc gọi quấy rối.
Khi cần hỗ trợ khẩn cấp, người dân không cần nhớ chức năng từng số điện thoại khẩn cấp.
Mà chỉ cần gọi một trong ba số 113 an ninh trật tự, 114 phòng cháy chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn hay 115 cấp cứu y tế sẽ nhận được sự hỗ trợ từ cơ quan chức năng.
Sau khi nhận tin báo, tổng đài viên xác nhận được số điện thoại, vị trí của cuộc gọi trên bản đồ.
Địa chỉ người gọi, lịch sử các cuộc gọi trước đó, đánh dấu phân loại các cuộc gọi quấy rối.
Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm cho biết sắp tới tổng đài sẽ được nâng cấp để kết nối.
Với hệ thống camera ở các quận, huyện giúp người trực nắm bắt hiện trường xảy ra vụ việc.
Sự cố, phát hiện tình huống cảnh báo giả, quấy rối.